Báo Nhân dân vừa long trọng khai trương gian trưng bày Báo Nhân dân tại Hội báo Nhân đạo.
2016 L'Humanité do Đảng Cộng sản Pháp tổ chức tại công viên La Courneuve ở ngoại ô Paris.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Phan Huy Hiền đã cảm ơn Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Pháp, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp, các thế hệ của cộng đồng người Việt.
Các hội đoàn Pháp đã tạo điều kiện giúp đỡ báo Nhân dân tổ chức gian trưng bày.
Hội báo L'Humanité của Đảng Cộng sản Pháp đối với báo Nhân dân chúng tôi là một cái hoạt động thường niên.
Rất nhiều năm chúng tôi đã tham gia cái hoạt động ý nghĩa này. Đối với chúng tôi coi đây là một hoạt động.
Hết sức quan trọng nhằm tăng cường cái mối đoàn kết hữu nghị giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Pháp.
Cũng như các đảng cộng sản khác trên thế giới.
Nét nổi bật tại gian trưng bày của báo Nhân dân năm nay có hàng chục bức ảnh giới thiệu những thành tựu nổi bật.
Trong các lĩnh vực sau 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới ở Việt Nam.
Kể từ đại hội lần thứ 6 của Đảng Cộng sản Việt Nam năm 1995.
Ông Denis Gondepierre, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Pháp, đánh giá cao việc báo Nhân dân tham dự.
Hội báo L'Humanité và coi đây là việc làm vô cùng quan trọng.
Đóng góp vào tình hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Pháp và hai đảng.
Việc báo Nhân dân tham gia hội báo L'Humanité là rất quan trọng.
Nó cho thấy Việt Nam tham gia tích cực vào cuộc đấu tranh của chúng tôi.
Những người cộng sản Pháp, cuộc đấu tranh vì nhân loại.
Vì hòa bình, đòi chấm dứt chiến tranh.
Nó cũng đóng góp tích cực vào tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Và đương nhiên cũng đóng góp vào việc củng cố và tăng cường quan hệ giữa hai đảng.
Bởi vì hai đảng đã được gắn bó với những mối quan hệ đặc biệt.
Kể từ khi đồng chí Nguyễn Ái Quốc tham gia đại hội Tours năm
Nước Pháp cũng tham gia tích cực vào sự phát triển của Việt Nam.
Tuần trước với trọng tâm là tăng cường quan hệ kinh tế giữa hai nước.
Hội báo Nhân dân tổ chức vào trung tuần tháng 9 hàng năm.
Được xem là ngày hội không chỉ của những người cộng sản Pháp.
Mà còn là cuộc tập hợp và biểu dương lực lượng của phong trào cộng sản.
Cùng các tổ chức và phong trào cánh tả trên toàn thế giới.